Đây chính là đại bản doanh của anh em Tam Kiệt trong buổi đầu nhóm binh.
Nơi đây còn in đậm dấu chân của anh hùng Nguyễn Nhạc, người anh cả.
Và cũng là vị tổng chỉ huy của phong trào Tây Sơn trong buổi đầu khởi nghĩa.
Xuất phát từ Tây Sơn Hạ Đạo.
Làng Kiên Mỹ, thị trấn Phú Phong thuộc huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Chúng tôi vượt con đèo An Khê vắt vẻo bên sườn núi trên quốc lộ 19.
Ngược lên phía Tây để đến với đất Tây Sơn Thượng Đạo.
Nơi Tam Kiệt dấy binh thuở trước. Nhôm. Hình như.
Vùng đất này ngày nay mang tên thị xã An Khê thuộc tỉnh Gia Lai. Để đặt phản chiếu những cái xe ngược chiều trên đường
Dừng chân ở lưng chừng đèo An Khê.
Chúng tôi tìm đến gia trang của võ sư Phi Long.
Một truyền nhân.
Của dòng võ Tây Sơn Bình Định.
Nghe nói ông là người đã bỏ nhiều công sức.
Đi tìm lại những di tích thuở dấy binh của nhà Tây Sơn trên đất Tây Sơn Thượng.
Và ông cũng còn lưu giữ được nhiều bài võ cổ.
Từng lưu hành trong quân đội Tây Sơn thời trước.

Đã qua tuổi thất tuần đưa chúng tôi cùng lãng du vào quá khứ hơn 200 năm trước.
Khi những người nông dân ấp Tây Sơn nhóm binh khởi nghĩa.
Sử triều Nguyễn, sách Đại Nam Chính Biên Liệt Truyện.
ghi năm một nghìn bảy trăm bảy mươi một
Nhạc thiết lập đồn trại ở Tây Sơn Thượng Đạo.
Thời điểm đó đã đi vào lịch sử.
Như năm mở đầu của cuộc khởi nghĩa Tây Sơn.
Tây Sơn Thượng Đạo.
Chính là vùng An Khê, Gia Lai ngày nay.
Nếu như Tây Sơn Hạ Đạo.
Thuộc huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Là quê hương và thủ phủ của cuộc khởi nghĩa.
Của ba vị hào kiệt.
Thì Tây Sơn Thượng Đạo chính là căn cứ đồn lũy ngày đầu khởi nghĩa của nghĩa quân Tây Sơn. Giải đáp thắc mắc về sự biến mất của địa danh Tây Sơn Thượng, võ sư Phi Long dẫn chúng tôi đến đỉnh.

Cửu An, An Khê, để không còn dấu vết của thời vua cũ. Thì ra cái tên Tây Sơn đã biến mất.
Vẫn gọi ông là Hai Trầu hay Biện Nhạc.
Anh em Tây Sơn đã chọn Tây Sơn Thượng Đạo.
Làm căn cứ địa.
Quá trình giao lưu, buôn bán.
Là để bí mật chuẩn bị mọi mặt.
Cho ngày khởi nghĩa.
Thực ra ở điểm xuất phát.
Nguyễn Nhạc chính là linh hồn.
Của phong trào Tây Sơn.
Theo chân lão võ sư, chúng tôi đến đình Trong.
Nếu An Khê Trường, tức là đình ngoài.
Là đại bản doanh của nghĩa quân.
Thì đình trong, tức là An Khê Đình.
Hay đỉnh An Lũy mới là nơi cơ mật.
Chỗ bàn việc quân binh của Bộ Chỉ huy Nghĩa quân.
Có một điều rất lạ.
Trước sân đình có tới ba ngôi thủ kỳ bằng gỗ.
Nghe nói vào thời nhà Nguyễn.
Tất cả những gì liên quan đến Tây Sơn.
Đều bị triệt phá.
Ngôi đình An Lũy được người dân dựng lên.
Tại chính nền nhà của Bộ Chỉ huy Nghĩa quân Tây Sơn.
Với danh nghĩa thờ thành hoàng làng.
Để bí mật thờ vọng triều vua cũ.
Ba ngôi miếu gỗ trước sân đình.
Cũng chính là để hương khói.
Cho ba anh em Tam Kiệt.
được chết bởi bệnh

Dưới hình thức thờ thần bồn xứ.
Dẫu thế gian vật đổi sao rời.
Dẫu thời cuộc trải qua bao biến đổi thăng trầm.
Người dân xứ này vẫn giữ nguyên lòng sắt son.
Ngưỡng vọng những người anh hùng.
Theo chỉ dẫn của những người dân địa phương.
Chúng tôi tìm đến làng Đê Chơ Găng.
Ở thị xã An Khê.
Bên dòng suối Chơ Ngao đã cạn.
Là nơi dân làng lưu giữ kỷ niệm về bóc nhạc.
Người được dân làng tôn thờ như thủ lĩnh.
Vì đã tập hợp đoàn kết dân đánh giặc.
Đây là hòn đá.
Nơi Nguyễn Nhạc thường dừng chân.
Mỗi khi về với buôn làng.
Dân Ba Na coi hòn đá là nơi linh thiêng.
Kính cẩn gọi là tờ mo bóc nhạc.
Từ căn cứ Tây Sơn Thượng Đạo.
Nghĩa quân mở rộng hoạt động trên vùng Tây Nguyên rộng lớn.
Ngày nay, nhiều di tích khởi nghĩa Tây Sơn.
Ở phía nam An Khê vẫn còn nguyên dấu vết.
Đứng trước xa khổng lồ với vùng núi non gành thác kỳ vĩ.
Người ta có thể dễ dàng hình dung lại hào khí.
Nơi vùng đất này hơn 200 năm trước.
Đâu đó trong tiếng thác gành.
Bỗng nghe âm vang tiếng gươm giáo luyện binh.
Tiếng voi gầm, ngựa hí.
Tiếng trống quân thúc giục.
Vẫn còn đây di tích nền nhà cũ của Nguyễn Nhạc.
Gia trang này từng là nơi bóp nhạc.
Sống cùng vợ là Gia Đố.
Con gái yêu của tù trưởng người Thượng.
Rời đồng bằng lên thượng du tập hợp quân binh.
Lực lượng quần chúng đông đảo mà Nguyễn Nhạc tìm tới.
Chính là bà con các dân tộc thiểu số vùng Tây Sơn Thượng.
Trong dân gian còn lưu truyền câu chuyện về kỳ tích.
Thu phục đàn ngựa hoang trong núi Hoành Hót của Nguyễn Nhạc.
Khiến cho từ trưởng Ba Na nể phục.
Coi ông là người trời, gả con gái cho.
Rồi vận động dân làng gia nhập vào đoàn nghĩa quân.
Nhờ biết cách thu phục nhân tâm.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Nghĩa quân Tây Sơn đã tập hợp đội ngũ.
Chuẩn bị quân lương.
Và biến vùng Tây Sơn Thượng Đạo.
Trở thành căn cứ địa vững chắc.
Sẵn sàng cho ngày xuất binh.
Cùng với những người bạn.
Chúng tôi tìm đến rừng Mộ Điều ở xã Nghĩa An.
Huyện Cờ Bang, tỉnh Gia Lai.
Nơi đây từng là vùng sản xuất lương thực.
Cho nghĩa quân Tây Sơn một thời.
Gắn liền với câu chuyện tình giữa Nguyễn Nhạc.
Với người con gái Ba Na xứ này.
Nơi đây có một cánh đồng rộng hàng chục hecta.
Mang tên cánh đồng Cô Hầu.
Cô Hầu chính là Gia Đố.
Thứ phi của Nguyễn Nhạc.
Chính người con gái Ba Na can trường.
Thủy chung ấy.
Đã lập ra cánh đồng trồng lúa nước.
Và trồng mít thành rừng.
Để làm cơ sở sản xuất nuôi quân.
Bà trở thành vị chỉ huy bộ phận hậu cần.
Cho nghĩa quân Tây Sơn.
Trong những ngày đầu tụ nghĩa.
Thời Tây Sơn.
Người ta cung kính gọi bà là.
Cô hầu đốc tướng.
Trên cánh đồng Cô Hầu.
Những nông dân Ba Na.
Vẫn canh tác lúa.
Như hàng trăm năm trước.
Rừng mít.
Nằm ngay cạnh cánh đồng.
Giá Đố ngày xưa đã chỉ huy dân làng.
Trồng rừng mít này.
Làm thực phẩm cho quân binh.
Chỉ còn khoảng trên dưới.
20 cây mít cổ thụ trong rừng.
Có cây to đến mấy người ôm.
Nghe kể về.
Trái mít từng là món nuôi quân.
Ngày khởi nghĩa đất này.
Lại nhớ đến câu ca thắm tình Kinh Thượng.
Có từ xa xưa.
Ai về nhắn với nậu nguồn.
Mít non gửi xuống.
Cá chuồn gửi lên.
Và cá chuồn ngày nay.
Vẫn là món ăn được ưa chuộng.
Tới vùng đất Tây Sơn Thượng.
Và Tây Sơn Hạ.
Các mẹ già mỗi khi nấu món này.
Lại kể cho con cháu nghe.
Về tài dân vận, khéo đoàn kết.
Tập hợp lòng dân của nghĩa quân Tây Sơn.
Giá đỗ mất.
Người Ba Na đất này.
Coi bà là một vị thần linh thiêng.
Ngày nay mỗi khi cúng giàng.
Già làng không quên khấn mời gia.
Đố. Ơ giàng đắc, giàng gia.
Ơi bóc tang, ơi gia đố.
Dân làng xin mời về.
Cuối cùng thì võ sư Phi Long.
Cũng thực hiện lời hứa.
Đưa chúng tôi đến nơi gắn liền.
Với sự tích cây ké phất cờ.
Cây cày đánh trống.
Của nghĩa quân Tây Sơn xưa.
Chuyện rằng thuở ba anh em.
Nhà Tây Sơn xuất quân.
Tiến xuống đồng bằng.
Khi đến khúc ngoẹo Cây Khế.
Tại Đèo Mang.
Nơi có cây ké, cây cầy linh thiêng.
Bất ngờ có một con rắn đen.
To như cột đình nằm chặn giữa đường. Trong nghĩa quân có người cho rằng.
Đây là điểm gở.
Nên đề nghị thu quân.
Nhưng Nguyễn Huệ.
Kiên quyết tiến lên.
Rút kiếm chém đứt đôi con rắn.
Lấy máu tế cờ.
Và hòa rượu cho binh sĩ uống.
Sau đó phất cờ.
Nổi trống làm lệnh tiến binh.
Lần xuất quân đó.
Nguyễn Nhạc lấy được thành Quy Nhơn.
Trên đèo An Khê ngày nay.
Mọc lên ngôi miếu xà.
Bên cây ké cổ thụ.
Như để ghi dấu về một thời khắc lịch sử.
Gắn liền với sự tích.
Cây ké phất cờ, cây cầy gióng trống.
Nơi nghĩa quân dừng chân.
Mở hội thề trước khi.
Bước vào cuộc chiến đấu.
Một ngày về Tây Sơn Thượng Đạo.
Tìm dấu chân Bóc Nhạc.
Được vị cao niên một đời lưu giữ.
Gia tài võ học Tây Sơn dẫn dắt.
Dở từng trang ký ức về quê hương.
Một thời hào hùng binh lửa.
Tôi như lạc vào miền hồi ức.
Xa xưa mà lòng đầy khiêm kính.
Xen lẫn tự hào.
Cái động tác bình định.
Để bái tổ.
Thì dù là.
Hoặc là chào bạn.
Cũng trên cái nguyên tắc này.
Bốn ngón mình phải chia lên mà một ngón.
Mình con nhà võ.
Thì đây là một cái cú đấm thô sơ thôi.
Không có ý nghĩa gì.
Nhưng mà mình cần phải biết.
Tứ hải giai huynh đệ.
Bốn ngón như vậy là gọi là.
Tứ hải giai huynh đệ.
Mình là một người đàn em.
Cái người đi sau cái lớp.
Là mình phải núp bóng với các đàn em.
Và trên đấy là mời mình con nhà võ.
Thì với một cú đấm thô.

Cái động tác này cúi đầu để mình cũng như bái người ta.
Rồi bắt đầu về cái tư thế.
Bài học đầu tiên của con nhà võ.
Mà tôi học được hôm nay.
Chính là động tác bái tổ sư.
Đâu đó trong sương rừng.
Thấp thoáng bóng dáng.
Đàn ngựa hoang hí lồng.
Rồi cúi đầu quy phục.
Đâu đó trong thăm thẳm đại ngàn.
Bỗng vang vang tiếng trống khải hoàn.
Của đoàn quân Tây Sơn.
Hơn 200 năm trước.
Quê hương Tây Sơn mà tôi luôn ngưỡng vọng.
Mỗi lần trở về.
Là lại một lần.
Biết thêm bao điều mới lạ.